Tiếp ông Horu, Tổng Giám đốc điều hành Tổ chức Tài chính Quốc tế, thành viên nhóm Ngân hàng Thế giới, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết.
Kinh tế Việt Nam đang phát triển ổn định, các chỉ số vĩ mô rất tốt, thu ngân sách bảo đảm chỉ tiêu đề ra, đầu tư nước ngoài tăng trưởng khá.
Trong thành tựu đó có sự hợp tác giúp đỡ của Ngân hàng Thế giới và Tổ chức Tài chính Quốc tế.
Thủ tướng nêu rõ, Việt Nam đang thành công bước đầu trong phát triển năng lượng tái tạo.
Tuy nhiên, Việt Nam cũng đang gặp khó khăn vì đường dây truyền tải điện đang quá tải.
Do đó, Thủ tướng mong Tổ chức Tài chính Quốc tế hỗ trợ Việt Nam đầu tư sớm đường dây truyền tải điện.
Ở những khu vực trọng điểm để giải tỏa công suất các nhà máy điện.
Tổng giám đốc điều hành Tổ chức Tài chính Quốc tế tin tưởng có thể giúp đỡ Việt Nam sử dụng năng lượng sạch.
Hỗ trợ xây dựng đường dây truyền tải điện từ Lào sang Việt Nam, phát triển việc sử dụng khí hóa lỏng.
Quan điểm của Tổ chức Tài chính Quốc tế là hai bên có thể bắt đầu từ những bước đi nhỏ.
Từng bước đi vững chắc để đạt được những thành công lớn.
Tổ chức tài chính quốc tế mong muốn tiếp tục hỗ trợ các doanh nghiệp vừa và nhỏ của Việt Nam phát triển mạnh mẽ.
Trong quá trình này, ông mong nhận được sự ủng hộ của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Việt Nam.